Thưa quý vị, liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ngày 16 tháng 7 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Dung để điều tra.
Qua điều tra, Nguyễn Thị Mỹ Dung là cán bộ tư pháp hộ tịch kiêm thủ quỹ của Ủy ban Nhân dân xã Tiên Hiệp.
Huyện Tiên Phước. Trong quá trình công tác, Dung còn tham gia cộng tác viên cho Ngân hàng Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn chi nhánh huyện Tân Phước, đến năm 2011, Dung không còn làm cộng tác viên nữa.
Năm 2018, để giúp con gái trả nợ do kinh doanh thua lỗ, Dung đã lợi dụng trước đây mình là cộng tác viên ngân hàng.
Đưa thông tin cần tiền đáo hạn ngân hàng của một số người và mượn 1,2 tỷ đồng để trả nợ.
Sau đó Dung tiếp tục mượn của những người khác với thủ đoạn tương tự để lấy tiền trả tiền gốc và lãi cho những người đã mượn trước đó.
Đến tháng 3 năm 2021, Dung vỡ nợ rồi bỏ đi khỏi địa phương.
Tính từ năm 2019 đến nay, Dung đã mượn của 30 người với số tiền hơn 5,4 tỷ đồng.
Lấy danh nghĩa là giám đốc công ty xây dựng, thuê xe ô tô hạng sang, ở khách sạn sang trọng và đặc biệt là giả danh người thân của lãnh đạo cấp cao nhà nước.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hàng tỷ đồng.
Đối tượng Lâm Quang Tho sinh năm 1970, ngụ xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và tạm giam 4 tháng để điều tra.
Theo hồ sơ điều tra, từ tháng 11 năm 2018, Lâm Quang Tho quen biết với ông Nguyễn Văn Bữu, ngụ ở huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng TT Tho, tự nhận là giám đốc công ty xây dựng và là người thân của lãnh đạo cấp cao nhà nước.
Có khả năng nhận được các dự án xây dựng lớn ở các tỉnh miền Tây.
Tin tưởng vào lời giới thiệu, ông Bữu đã nhiều lần giao tiền cho Tho để được nhận các dự án mà không hề làm bất cứ biên nhận nào.
Chỉ tính từ tháng 11 năm 2018 đến tháng 11 năm 2019, ông Bữu đã 44 lần giao tiền cho Tho với tổng số tiền trên 3,4 tỷ đồng.
Nhưng đến thời hạn giao các dự án để thi công thì ông Bữu không nhận được dự án nào.
Mở rộng điều tra, đã có thêm 4 nạn nhân đã gửi đơn tố giác đến cơ quan cảnh sát điều tra trình bày về việc bị đối tượng Tho lừa đảo cùng thủ đoạn trên.
Với tổng số tiền trên 1,2 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long thông báo những ai là nạn nhân của vụ lừa đảo trên nhanh chóng đến trình báo tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Địa chỉ tại số 180 ấp Long Hưng, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ hoặc số điện thoại 02703 964 565 hoặc liên hệ trực tiếp điều tra viên Trần Khắc Nhu qua số điện thoại 0938.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ một vụ, hai đối tượng về hành vi làm giả và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức để kiếm lời với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện Nguyễn Tiến Kiên và Lý Văn Nguyên là cán bộ nhân viên của Trung tâm Quản lý Cửa khẩu thuộc Ban Quản lý Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn có hành vi lợi dụng quy định về việc thành lập đội lái xe chuyên trách tại khu vực cửa khẩu để làm giả các giấy tờ.
Tài liệu nhằm hoàn chỉnh hồ sơ cho các lái xe được tuyển vào đội lái xe chuyên trách tại cửa khẩu Tân Thanh để trục lợi.
Chỉ trong tháng 3 năm 2021, các đối tượng đã câu kết làm giả 10 giấy tờ nhằm hợp thức hóa hồ sơ cho 81 lái xe để hưởng lợi số tiền trên 400 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xác minh để xử lý theo quy định.
cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh lạng sơn
Chuyển sang một số tin tức khác.
Ngày 16 tháng 7, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Phước cho biết, công ty trách nhiệm hữu hạn Freewell, khu công nghiệp Bắc Đồng Phú, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã quyết định cho hơn 9.000 công nhân tạm nghỉ việc trong vòng 15 ngày, tính từ ngày 16 tháng 7 để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo ông Lê Mộng Hoàng, Chủ tịch Công đoàn, công ty trách nhiệm hữu hạn Freewell, trong thời gian nghỉ để.
Phòng chống dịch COVID-19, công ty vẫn đảm bảo chế độ lương 5 triệu đồng một tháng đối với công nhân tùy theo thời gian nghỉ.
Bên cạnh đó, ban lãnh đạo công ty cũng yêu cầu công nhân khi nghỉ về phải tự cách ly tại nhà và thực hiện các biện pháp khai báo y tế cũng như theo dõi sức khỏe đầy đủ.
Trong thời gian công ty tạm ngừng hoạt động, ban lãnh đạo cùng với tổ an toàn COVID-19 của công ty sẽ tiến hành sắp xếp, bố trí lại để đảm bảo an toàn khi công nhân trở lại làm việc, đúng theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Trước đó, công ty có đông công nhân nhất khu công nghiệp Bắc Đồng Phú này cũng đã ghi nhận một trường hợp dương tính với COVID-19 vào ngày 14 tháng 7.
Thưa quý vị, hướng dẫn viên du lịch là một trong số những đối tượng được hưởng gói hỗ trợ 26.000 tỷ đồng của chính phủ.
Tuy nhiên thì hiện nay chưa có hướng dẫn cụ thể về một số thuật ngữ chuyên ngành liên quan đến điều kiện, tiêu chí để được nhận hỗ trợ.
Đang khiến nhiều người băn khoăn và khó tiếp cận gói này.
Trong khi dịch Covid-19 vẫn đang còn thì cuộc sống cũng như là công việc của hàng ngàn người lao động du lịch đang hết sức chật vật khó khăn dưới tác động dai dẳng của dịch bệnh.
Anh Võ Văn Lâm vốn là hướng dẫn viên tiếng Anh.
Du lịch lao đao vì dịch, anh nghỉ việc đã 2 năm.
Con lớn 6 tuổi đã phải gửi về nhờ ông bà nuôi.
Anh ở nhà trông con nhỏ 2 tuổi để vợ đi bán hàng.
Thỉnh thoảng anh đi câu cá cải thiện bữa ăn gia đình.
Vui vì hướng dẫn viên nằm trong đối tượng của gói hỗ trợ 26.000 tỷ.
Nhưng khi biết điều kiện là các hướng dẫn viên phải là hội viên các hiệp hội về hướng dẫn du lịch.
Hoặc có hợp đồng lao động với doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành cung cấp dịch vụ hướng dẫn du lịch, anh hết sức băn khoăn.
Cũng rất vui đấy nhưng mà.
Con đường mà đi tới nhận được cái đồng lương đó thì cực kỳ khó.
Không phải là dễ đâu.
Thì cũng có một số điều kiện như là bắt buộc phải là hợp đồng lao động này.
Ký hợp đồng lao động mà đa số mà hướng dẫn viên thì người ta là hướng dẫn viên tự do.
Ví dụ như mình làm theo tour thôi.
Mình ký hợp đồng với họ theo cái tour, ví dụ 3 ngày là mình hợp đồng làm 3 ngày.
Nếu không có hợp đồng lao động thì điều kiện để nhận hỗ trợ phải là hội viên các hiệp hội về hướng dẫn du lịch.
Trong khi đó, rất nhiều hướng dẫn viên tự do chưa vào hiệp hội hoặc có tham gia nhưng đã chuyển đổi sang công việc khác và không còn sinh hoạt.
Đồng nghiệp của em thì cũng có một số bạn là đã tham gia chi hội trước đó rồi.
Nhưng mà cũng một vì lý do khách quan thì bạn không còn tham gia nữa.
Tại vì bạn không hoạt động trong nghề nghiệp này nữa.
Nên là bây giờ nếu như mà bạn tham gia lại thì cũng mất một khoảng thời gian làm thủ tục này kia cũng khá là lâu.
Và cũng mất một cái khoản phí nhất định.
Nó chiếm phần trăm tương đối lớn trong cái số tiền mà được hỗ trợ.
Nên đó là cái khó khăn, cái bất cập của tụi em hiện nay.
Theo Chủ tịch Hội Hướng dẫn viên Đà Nẵng, hiện nay để giúp lao động du lịch nhanh chóng nhận gói hỗ trợ.
Cần phải có những quy định rõ ràng.
Cụ thể hơn nữa về các điều kiện, nhất là tiêu chí về hợp đồng lao động.
Nếu không, nhiều hướng dẫn viên, đặc biệt là hướng dẫn viên tự do, không thể tiếp cận.
Mặc dù chính họ là đối tượng bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch Covid.
Tôi cũng đề xuất là nên linh hoạt trong các cách hiểu về cái hợp đồng lao động đối với lại hướng dẫn viên.
Bởi vì nếu mà mình hiểu cứng nhắc quá thì nó cũng là một cái thiệt thòi cho đội ngũ nhân viên.
Bởi vì thực tế ra thì đội ngũ nhân viên gần 2 năm nay thì rõ ràng là họ cũng rất là khó khăn.
Cho nên mà mới có cái gói hỗ trợ này thì cũng nên có một cái cách hiểu nó linh động hơn một chút về cái hợp đồng lao động.
Thì có thể nó chỉ là.
Vì trong luật.
Lao động cũng như là bảo hiểm xã hội thì người ta cũng quy định là hợp đồng có thể lập là một tháng hoặc là dưới một tháng mà.
Tôi cho rằng nên vận dụng linh hoạt cái cách hiểu này.
Theo thống kê sơ bộ cho thấy, thành phố Đà Nẵng có hơn 4.700 hướng dẫn viên quốc tế và nội địa.
Hầu hết dừng việc, mất việc.
Đây cũng là tình trạng chung của hướng dẫn viên trên cả nước.
Vì thế, linh hoạt trong việc đưa ra các tiêu chí để phù hợp hơn với thực tế đặc điểm nghề nghiệp ngành du lịch.
Là rất cần thiết cho người lao động trong.
Thời điểm này. Thưa quý vị, trong mùa dịch bệnh Covid-19 như thế này thì việc livestream bán hàng trên mạng.
Ngày càng trở thành xu hướng và đánh dấu sự nở rộ của loại hình kinh doanh thương mại điện tử với nhiều tiện ích.
Cùng với đó thì thói quen mua hàng trên mạng cũng đã trở nên thông dụng với nhiều người dân.
Chính vì thế đây cũng là miền đất hứa cho hoạt động kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng trốn thuế.
Do vậy cần những biện pháp quản lý chặt chẽ hơn nữa để đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng.
Hạn chế mua sắm trực tiếp nơi đông người khi dịch bệnh COVID-19 vẫn hết sức căng thẳng.
Chị Thúy cũng đã tranh thủ mua sắm ở những hội nhóm livestream trên Facebook.
Tuy tiết kiệm được thời gian, nhưng chị Thúy cũng không ít lần mua phải sản phẩm kém chất lượng, thậm chí là hàng lậu, hàng giả.
Cái nhược điểm của nó ấy, đó là xem livestream mà mình không đến tận nơi xem được, là mình đã dính phải mấy cái trường hợp nhá, là mua về rồi.
Nhưng mà cái sản phẩm thì nó lại không đúng với ở trên.
Mà các bạn ấy đã quảng cáo.
Đây là hình ảnh ghi nhận tại kho hàng rộng 600 m hai tại Hà Nội.
Thời điểm lực lượng chức năng kiểm tra, phát hiện 20 người đang tiến hành livestream bán hàng qua mạng xã hội Facebook và chốt đơn hàng.
Điều đáng nói, hàng chục nghìn sản phẩm hàng hóa như mỹ phẩm, dược phẩm, quần áo, giày dép, đồng hồ, mắt kính được phát hiện tại đây đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cửa hàng live stream ở trên mạng đấy thì người dân người ta đặt.
Hàng ấy thì nhiều khi ở trên mạng có những khi đặt hàng rất là đẹp. Đấy, quay video clip rất là đẹp.
Nhưng mà đến khi người dân đặt hàng thì thường thường lại không được như ý ở cái hàng mà mình mua.
Mình mua ở trên mạng mà cái kiểu là livestream một kiểu mà bán một kiểu như thế thì mình thấy nó đúng là tiền mất tật mang đấy.
Cái bán hàng live stream trực tiếp ấy, thì tôi cũng có đôi lần thỉnh thoảng mua một.
Vài sản phẩm. Đấy, nhưng mà cũng có bình thường thì cũng mua được sản phẩm đúng theo cái yêu cầu.
Nhưng mà cũng một vài lần mua phải cái sản phẩm nó không đúng như chất lượng đấy, nó hàng nhái hoặc hàng giả thì nó cũng là ảnh hưởng đến cái niềm tin của mình khi là mua các cái hàng livestream như thế.
Có thể nói, còn rất nhiều vụ việc tương tự như trên được cơ quan chức năng phát hiện.
Và từ đó, nhiều người đã vô tình trở thành nạn nhân của việc mua bán qua hình thức livestream.
Vấn đề này cho thấy nguy cơ lớn về chất lượng hàng hóa, nghiêm trọng hơn là việc tiêu thụ hàng lậu và trốn thuế của hình thức livestream này.
Thị trường Việt Nam hiện có khoảng 2,5 triệu phiên livestream bán hàng mỗi tháng trên các kênh trực tuyến với sự tham gia của 50.000 nhà cung ứng sản phẩm.
Có thể thấy livestream rất thu hút đông đảo người tiêu dùng và là kẽ hở để các đối tượng lợi dụng để lừa đảo.
Kinh doanh các mặt hàng cấm, hàng nhái và hàng giả.
Chưa kể nhiều khách hàng sập bẫy lừa tiền khi mua hàng qua các hình thức livestream.
Chính vì vậy, cần sự vào cuộc quyết liệt, mạnh mẽ hơn nữa để làm sạch môi trường thương mại điện tử.
Cái hàng giả, hàng kém chất lượng hiện nay nó đang len lỏi trong cái hoạt động thương mại điện tử.
Đây là một cái vấn đề rất đáng quan tâm.
Thế và vừa qua thì Phó Thủ tướng.
Trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia đã ký một cái kế hoạch chuyên đề là đấu tranh chống cái lợi dụng thương mại điện tử.
Để mà đưa hàng hóa không có nguồn gốc xuất xứ, hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng vi phạm cái sở hữu trí tuệ.
Việc này đang được triển khai và các lực lượng chức năng tập trung để đấu tranh.
Ngăn chặn không để cho cái tình trạng lợi dụng thương mại điện tử này để đưa những cái hàng hóa không đảm bảo yêu cầu.
Như là phóng viên đã nêu, rượu này, bia này, đồ may mặc này, đồ điện tử này không đảm bảo chất lượng.
Đưa đến tay người tiêu dùng.
Có thể thấy lợi nhuận từ việc kinh doanh hàng giả, hàng nhái thông qua mạng xã hội là rất lớn.
Nhiều người cho rằng tiền phạt chỉ bằng một phần nhỏ so với tiền lãi thì không đủ sức gian đe.
Có thể tính toán đến việc xử phạt hình sự nếu cần thiết để có thể bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Và những doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Với chế tài đủ mạnh để nhằm răn đe những đối tượng mà thực hiện hành vi vi phạm này.
Về chính sách pháp luật như vậy.
Về tổ chức thực hiện ở đây thì chúng ta còn có những cái hành lang pháp lý, thế pháp lý đủ mạnh, đủ răn đe.
Thì tôi tin rằng là cái việc này sẽ được hạn chế và giảm bớt trong thời gian tới.
Thương mại điện tử chính là tương lai của nền thương mại quốc gia.
Và trong đó, livestream bán hàng được đánh giá làm nên sức bật mới của kỷ nguyên công nghệ số.
Chính vì vậy, việc giám sát chặt chẽ cũng như có khung pháp lý, hình thức xử phạt thích đáng.
Cho việc livestream bán hàng giả, hàng lậu trên mạng là việc cần phải làm.
Để từ đó mang lại niềm tin cho người tiêu dùng cũng như sự ổn định của thị trường mua bán trên không gian mạng.
Thưa quý vị, tại hội nghị giao ban trực tuyến phòng chống dịch COVID-19 với 63 tỉnh thành phố diễn ra trong sáng nay ngày 16 tháng
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhận định đợt dịch này sẽ kéo dài hơn các đợt trước.
Và gây tác động trên diện rất rộng, ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến đời sống và phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là ở phía Nam.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, biến chủng Delta lây lan nhanh, tốc độ tấn công tăng gấp 2 tới 3 lần so với các đợt dịch trước.
Chu kỳ lây nhiễm hiện nay chỉ còn 2 ngày chứ không phải là 5 ngày như trước đây.
Vì vậy, Bộ trưởng đề nghị các địa phương đánh giá rà soát lại các kịch bản đã đưa ra, chuẩn bị cho tình hình dịch phức tạp hơn.
Trước bối cảnh tình hình dịch phức tạp, lan rộng, số ca mắc tăng rất nhanh, Bộ Y tế đã có một số thay đổi cơ bản trong cách ly.
Như giảm thời gian cách ly tập trung xuống còn 14 ngày.
Thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng thay đổi chiến lược về xét nghiệm tại các vùng có nguy cơ cao, thực hiện test nhanh là chính.
Điều này đã giúp giảm thời gian tối ưu hóa xét nghiệm, trả kết quả nhanh để nhanh chóng tách được F ra khỏi cộng đồng.
Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, ông Nguyễn Thanh Long cho biết hiện nay Việt Nam đã đàm phán thành công.
Được khoảng 170 triệu liều vaccine phòng covid mười chín từ các nguồn khác nhau.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp, nhằm chủ động phòng ngừa.
Kiểm soát chặt chẽ và hiệu quả người và phương tiện đi lại vào địa bàn, tránh tình trạng ùn tắc kéo dài.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lại các chốt kiểm soát dịch được triển khai trước đó.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại Đà Nẵng.
Chốt kiểm soát C5 nằm trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang, cửa ngõ phía nam thành phố Đà Nẵng.
Không còn tình trạng ùn ứ kéo dài trên tuyến quốc lộ, bởi thay vì tất cả các loại phương tiện đi qua một điểm chốt như trước đây.
Từ ngày 4 tháng 7, chốt C5 đã chia thành 4 điểm chốt.
Kiểm soát các loại phương tiện ô tô tải.
C52 kiểm soát các loại phương tiện xe máy và xe thô sơ.
C53 kiểm soát các phương tiện hành khách ô tô cá nhân. C54.
Kiểm soát các phương tiện đầu ra thành phố. Quá tốt em, chứ bữa trước chưa tách ra thì nó.

Việc tách chốt tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, tránh tình trạng chờ đợi lâu.
Giảm bớt việc tập trung đông người không đảm bảo cho công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, tại mỗi điểm chốt kiểm soát cần có khoảng 20 thành viên lực lượng liên ngành.
Phân công chia ca làm nhiệm vụ.
Vấn đề đặt ra từ việc chia tách một chốt thành 4 điểm chốt là việc phải đảm bảo đủ lực lượng.
Cái khó khăn là phải dàn trải lực lượng, nhưng được sự quan tâm của lãnh đạo thì có tăng cường.
Các lực lượng bổ sung của công an cấp quận huyện và lực lượng đoàn thanh niên.
Y tế đều được tăng cường để tạo điều kiện cho các chốt thực hiện nhiệm vụ.
Cùng với việc tách điểm chốt tại cửa ô Hòa Phước, thành phố Đà Nẵng.
Đã thiết lập thêm 4 chốt kiểm soát dịch tại các vị trí cửa ngõ ra vào thành phố.
Cán bộ chiến sĩ cũng như tất cả các lực lượng được tăng cường đảm bảo các điểm chốt hoạt động 24 trên 24 giờ.
Việc điều chỉnh bổ sung là nỗ lực trong việc kiểm soát phòng ngừa sự xâm nhập lây lan dịch bệnh.
Của chính quyền thành phố.
Tuy nhiên, để giải quyết triệt để những bất cập không phải là chuyện dễ.
Tại cửa ô Hòa Phước, khu vực kiểm soát phương tiện xe gắn máy, do số lượng phương tiện quá đông.
Nên vẫn rất khó khăn trong việc thực hiện giãn cách theo quy định.
Người dân thì nên có cái khai báo online tại nhà để thuận tiện khi qua chốt.
Đỡ phải kẹt xe và làm chậm trễ công việc của mình.
Thứ hai nữa là không phải tập trung đông người để nó bị không đảm bảo.
Về mặt phòng chống dịch.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp.
Cùng với nỗ lực của các lực lượng chức năng, vấn đề quan trọng vẫn là ý thức.
Của mỗi một người dân.
Tại các điểm chốt, người dân vẫn nên chủ động khai báo y tế để rút ngắn thời gian.
Cho bản thân và những người làm nhiệm vụ, đồng thời tránh việc nôn nóng, chen lấn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bắt giữ đối tượng Nguyễn Kim An bị kết án giết người cướp tài sản.
Bỏ trốn tại nơi giam giữ, sáng nay ngày 16 tháng 7, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến Công an tp Hồ Chí Minh động viên chúc mừng Công an thành phố.
Đã bắt giữ thành công đối tượng hình sự nguy hiểm đang lẩn trốn ngoài cộng đồng.
Theo báo cáo của đại diện Công an tp Hồ Chí Minh, Nguyễn Kim An sinh năm 1995.
Thường trú tại huyện Tánh Linh, huyện Bình Thuận, là đối tượng có quyết định thi hành án tử hình.
Về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Lợi dụng sơ hở của cán bộ quản giáo, An đã trốn khỏi nơi giam giữ vào ngày 13 tháng 7 năm 2021.
Và đến 1 giờ sáng nay ngày 16 tháng 7 thì đã bị bắt giữ.
Hiện Nguyễn Kim An đang bị nhiễm covid mười chín và được tạm giam tại nhà giam Chí Hòa.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương kết quả truy bắt đối tượng tử tù bị mắc covid mười chín nguy hiểm.
Đồng thời chỉ đạo công an thành phố có biện pháp và kế hoạch đảm bảo cách ly an toàn.
Đối với cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ và đảm bảo an toàn cho những phạm nhân khác đang được.
Đang được giam giữ ở trong trại.
Tại Phú Thọ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ vừa ra lệnh.
Bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Đức Thức sinh năm 1998.
Ở khu 1 xã Sơn Thủy, huyện Thanh Thủy về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra bước đầu.
Xác định vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 15 tháng 7, khi đang ngồi uống rượu cùng nhóm bạn.
Thì Nguyễn Đức Thức cùng hai bạn nữ ở phòng trọ kể chuyện bị một người đàn ông trung tuổi.
Dùng dao đe dọa, Thức đã cùng với Nguyễn Tiến Mạnh, Khuất Trung Kiên và Lý Láo Lỡ.
còn gọi là Minh, cùng chú tại tỉnh Hà Giang, đi xe máy ra khu vực quán ăn đêm.
Ở khu 17 xã Đồng Trung. Tại đây nhóm của Thức đã gặp anh Đặng Ngọc Đàn.
Anh Đàn có tiền sử bệnh thần kinh, cho rằng anh Đàn là người vừa dùng dao đe dọa.
Hai bạn nữ cùng phòng trọ, giữa anh Đàn và nhóm của Thức đã xảy ra xô xát.
Thức đã dùng dao chém vào vùng ngực cổ của anh Đàn. Sau đó các đối tượng đi cùng dùng gạch đá.
Và ván gỗ ném vào người anh Đàn. Được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên anh Đàn đã qua cơn nguy kịch.
Công an huyện Thanh Thủy nhanh chóng xác định được toàn bộ nhóm đối tượng gây án.
Tuy nhiên sau khi gây án, Nguyễn Đức Thức và Khuất Trung Kiên đã bỏ trốn.
Chỉ sau 7 giờ đồng hồ, lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Đức Thức và Khuất Trung Kiên.
Khi cả hai đang trên đường bỏ trốn lên Yên Bái.
Một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên.
Bắt quả tang và thu giữ số lượng lớn heroin.
Vào tối ngày 15 tháng 7, tại địa phận bản Món, xã Thanh Luông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Phát hiện một đối tượng nam giới di chuyển trên xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra thì đối tượng liền quay đầu xe tăng ga bỏ chạy.
Ngay lập tức các trinh sát đã ập đến khống chế đối tượng.
Tại hiện trường, trên giá để xe phía trước có một bao tải chứa 10 bánh hình vuông.
Bọc băng keo màu đen, bên trong là chất bột dạng nén màu trắng.
Đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận là Quảng Văn Toán sinh năm 1980.
Trú tại bản Lọng Tóng, xã Thanh Luông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Số ma túy trên Toán lấy ở xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên của một đối tượng không rõ danh tính.
Mang về nhà cất giấu để hôm sau đem đi giao cho người nhận thì được trả tiền công là 10 triệu đồng.
Khi Toán vận chuyển ma túy trên đường về nhà thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Lại một chiêu trò lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên tới hàng tỷ đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và tạm giam 4 tháng.
Để điều tra. Đối tượng là Lâm Quang Tho, sinh năm 1970, trú tại xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Đối tượng này đã lấy danh nghĩa là giám đốc công ty xây dựng, thuê xe ô tô hạng sang ở khách sạn sang trọng.
Và giả danh là người thân của lãnh đạo cấp cao nhà nước để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Theo hồ sơ điều tra, từ tháng 11 năm 2018, Lâm Quang Tho quen biết với ông Nguyễn Văn Bĩu là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng T.
T.
Tho tự nhận là giám đốc công ty xây dựng và là người thân của lãnh đạo cấp cao nhà nước.
Có khả năng nhận được các dự án xây dựng lớn ở các tỉnh miền Tây.
Tin tưởng vào lời giới thiệu, ông Bĩu đã nhiều lần giao tiền cho Tho để được nhận các dự án mà không hề làm bất cứ biên nhận nào.
Chỉ tính từ tháng 11 năm 2018 cho đến tháng 11 năm 2019, ông Bửu đã 44 lần giao tiền cho Tho với tổng số tiền là trên 3,4 tỷ đồng.
Nhưng đến thời hạn giao các dự án để thi công thì ông Bữu không nhận được dự án nào.
mở rộng điều tra
Điều tra đã có thêm 4 nạn nhân đã gửi đơn tố giác đến cơ quan cảnh sát điều tra trình bày về việc bị đối tượng Tho lừa đảo cùng thủ đoạn trên.
Với tổng số tiền trên 1,2 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long thông báo những ai là nạn nhân của vụ lừa đảo trên.
Thì nhanh chóng đến trình báo tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Địa chỉ số 180 ấp Long Hưng, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
hoặc theo số điện thoại hai nghìn bảy trăm linh ba chín trăm sáu mươi bốn năm trăm sáu mươi năm
hoặc liên hệ trực tiếp với điều tra viên trần khắc nhu qua số điện thoại chín trăm ba mươi tám sáu trăm ba mươi ba năm trăm tám mươi chín
0938 633 589. Hôm qua, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an đến kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại một số đơn vị công an đóng quân trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Tại một số chốt kiểm tra, kiểm soát phòng dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thăm hỏi.
Động viên lực lượng công an, quân sự, y tế và các lực lượng hỗ trợ đang làm nhiệm vụ tại đây.
Theo đó, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh đã quyết định thành lập nhiều tổ tuần tra lưu động.
Và các chốt kiểm tra, kiểm soát trên địa bàn nhằm kiểm soát chặt chẽ người vào địa bàn tỉnh Bình Dương.
Tại trại tạm giam Bố Lá thuộc Công an tp Hồ Chí Minh, đóng quân trên địa bàn huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Sau khi nghe ban giám thị trại tạm giam báo cáo công tác chuẩn bị phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là tình hình tổ chức cách ly, điều trị, thực lực về phương tiện, trang thiết bị điều trị.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương tinh thần chủ động trong công tác phòng chống dịch.
Góp phần kiểm soát tình hình dịch bệnh tại trại tạm giam.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác đến thăm.
Làm việc với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh để nắm thêm một số vấn đề về công tác công an.
Sáu tháng đầu năm tại tỉnh Bình Dương.
Đặc biệt là công tác triển khai lực lượng phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Công an tỉnh Bình Dương đã kiến nghị một số vấn đề cụ thể.
Về biên chế, trang thiết bị, phương tiện phục vụ cho lực lượng trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Tại các địa bàn trọng điểm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những thành tích.
Công an tỉnh Bình Dương đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý, Công an tỉnh tiếp tục tham mưu làm tốt hơn nữa công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Trước hết là phải huy động tổng lực lượng, phương tiện sẵn có để tập trung khoanh vùng.
Dập dịch, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào tỉnh, thành lập lực lượng phản ứng nhanh.
Sử dụng triệt để ứng dụng công nghệ thông tin cũng như các biện pháp nghiệp vụ của ngành.
Nhằm truy vết nhanh chóng mầm bệnh, phối hợp các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an xác minh.
Xử lý các nguồn tin xấu độc liên quan đến tình hình dịch bệnh lan truyền trên không gian mạng.
Để ngăn chặn nguy cơ làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tham mưu cho tỉnh quản lý tốt hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phải bảo đảm an toàn phòng chống dịch song song với phát triển kinh tế.
Với phương châm bảo đảm an toàn cho nhân dân là hàng đầu, có thể chấp nhận hy sinh về kinh tế.
Đặt mục tiêu bắt kịp và chặn đà gia tăng lây nhiễm, thần tốc truy vết, xét nghiệm.
Cách ly, khoanh vùng xử lý, tiến tới kiểm soát dịch bệnh.
Do đó, từ 0 giờ ngày 17 tháng 7, thành phố Phan Rang Tháp Chàm và huyện Ninh Phước của tỉnh Ninh Thuận.
Sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Ninh Thuận.
Tính đến thời điểm này đã phát hiện 28 người mắc covid mười chín.
Trước diễn biến phức tạp, Ninh Thuận đã phong tỏa đối với các trường hợp mắc covid mười chín.
Tại thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước, các phường Phủ Hà và Mỹ Bình của thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Tiếp tục truy vết điều tra F1, F2 và F3 của những trường hợp nêu trên, tìm F trong cộng đồng.
Và xác minh lịch trình di chuyển để xác định mốc dịch tễ, thông báo cho các cơ quan đơn vị.
Và các tỉnh thành phố liên quan thực hiện các biện pháp giám sát, kiểm soát lây nhiễm.
Trong ngày 15 tháng 7, Công an huyện Ninh Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Vụ án có liên quan đến bệnh nhân số 37531 là lái xe sinh năm 1977.
Trú tại khu phố 4 thị trấn Phước Dân.
Ngày 5 tháng 7, bệnh nhân này đi từ thành phố Hồ Chí Minh về nơi cư trú.
Nhưng không thực hiện khai báo y tế tại các cơ sở y tế theo quy định.
Tối qua, nhà hàng pizza trên phố Đoàn Trần Nghiệp, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đã bị phong tỏa do có nhân viên nghi mắc covid mười chín.
Sáng nay, Hà Nội ghi nhận thêm 4 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có bệnh nhân nam sinh năm 2000 ở ngõ 94 Hoàng Mai, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Bệnh nhân làm đầu bếp kiêm shipper tại quán pizza số 30 Đoàn Trần Nghiệp, quận Hai Bà Trưng.
Ngay cạnh công trường số 189 Bà Triệu, nơi có 6 bệnh nhân dương tính làm việc.
Hàng ngày bệnh nhân đi làm có gửi xe tại Vincom Bà Triệu, nơi bệnh nhân 32710 cũng hay gửi xe ở đây.
Ngày 14 tháng 7, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt nên đi khám tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Và được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính với virus SARS cov hai.
Tối qua, Trung tâm Y tế và lực lượng chức năng quận Hai Bà Trưng đã lập rào chắn phong tỏa tạm thời khu vực trên.
Để khoanh vùng truy vết. Một đoạn con phố Đoàn Trần Nghiệp giao với Bùi Thị Xuân và Bà Triệu đã được phong tỏa.
Toàn bộ những người có liên quan tiếp xúc gần với nhân viên nghi mắc covid mười chín.
Được đưa lên xe cấp cứu đi cách ly tập trung trong tối ngày hôm qua.
Hiện tại lực lượng chức năng đang tích cực điều tra các trường hợp tiếp xúc gần với các ca bệnh.
Lấy mẫu xét nghiệm kịp thời, đồng thời khoanh vùng để xử lý dịch.
Chủ động ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập, khóa chặt và nhanh chóng dập dịch.
Thực hiện cách ly tại nhà, giám sát chặt chẽ với người từ thành phố Hồ Chí Minh và các vùng có dịch vào địa bàn tỉnh Nam Định.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định vừa ban hành quyết định số 121 QĐ-BCD.
Thành lập 4 chốt kiểm soát y tế liên ngành để phòng chống dịch covid mười chín.
Bố trí tại các cửa ngõ ra vào tỉnh bằng đường bộ.
Mặt làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ tại các chốt kiểm tra phòng dịch ở Cao Bồ.
Ngã ba cầu Tân Đệ, quốc lộ 21A, 21B, xã Mỹ Thuận, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Là các lực lượng y tế, quân sự, thanh tra giao thông và công an.
Mỗi chốt được trang bị nhiều máy đo thân nhiệt để khi cần.
Các lực lượng khác có thể tham gia hỗ trợ cán bộ y tế hạn chế tình trạng ùn ứ xe cộ.
Người dân phải chờ đợi lâu.
Các chốt nhiệm vụ kiểm soát toàn bộ người và phương tiện ra vào địa bàn.
Tỉnh Nam Định, đặc biệt là người đi về từ vùng dịch, đo thân nhiệt, điều tra dịch tễ.
Sàng lọc những người nghi nhiễm, góp phần kiểm tra và giám sát chặt chẽ nguồn lây.
Hạn chế tới mức thấp nhất mầm bệnh xâm nhập vào địa bàn.
Đồng thời, xử lý theo thẩm quyền hoặc đề xuất xử lý các hành vi vi phạm về phòng chống dịch bệnh.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông theo quy định của pháp luật.
Theo tinh thần chỉ đạo của quyết định 121 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Covid tỉnh Nam Định.
Thì phòng cảnh sát giao thông chúng tôi phối hợp với lực lượng công an gồm cơ động và công an các huyện sở tại.
Phối hợp cùng với lực lượng thanh tra giao thông, quân sự và biên phòng đã triển khai 4 cái chốt các cái tuyến giao thông quốc lộ chính.
Về tỉnh Nam Định và cái chốt này thì hoạt động 24/24 là kiểm soát toàn bộ các cái phương tiện.
Và đặc biệt là người có cái yếu tố dịch tễ, có cái yếu tố liên quan công tác phòng chống dịch.
Để chúng tôi kịp thời.
Phản ánh báo cáo về ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh và các địa phương.
Để góp phần một trong những biện pháp để đảm bảo công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh Nam Định có hiệu quả.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh giao công an tỉnh Nam Định chủ trì xây dựng phương án.
Kế hoạch phân công lực lượng và đảm bảo các điều kiện cần thiết để triển khai nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát.
Hàng ngày báo cáo kết quả hoạt động của các chốt kiểm soát gửi về Sở Y tế, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Để tổng hợp báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh.
Theo ghi nhận của phóng viên, ngay trong ngày đầu làm nhiệm vụ.
Đa số người điều khiển phương tiện đều tỏ ra hợp tác và chấp hành nghiêm túc.
Nên bị chốt kiểm dịch chặn lại. Đối tượng đã bỏ chạy về nhà cố thủ rồi cùng cha cầm dựa tấn công lực lượng chức năng.
Đến khoảng 7 giờ sáng nay, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Quốc Bảo sinh năm 1989.
Khi đang lẩn trốn tại một rừng cao su thuộc xã Bình Thắng.
Huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó vào sáng ngày 15 tháng 7, Bảo điều khiển xe máy về xã Thắng Hải, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Trong tình trạng không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Khi đến chốt kiểm dịch covid mười chín, bị lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Nhưng Bảo không chấp hành, điều khiển xe bỏ chạy và dùng dao tấn công lực lượng thực thi công vụ.
Khi bị truy đuổi, đối tượng tiếp tục ép xe làm một đồng chí công an viên bị ngã.
Sau đó bỏ về nhà tại xã Hòa Hiệp, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan công an đã đến nhà vận động Bảo chấp hành làm việc nhưng đối tượng không chấp hành, cố thủ trong nhà.
Đến chiều cùng ngày, hai bố con đối tượng Bảo bất ngờ xông ra dùng dựa chém một đồng chí công an viên.
Làm vỡ mũ bảo hiểm.
Không dừng lại, Bảo tiếp tục rượt đuổi, chém vào người đồng chí Hoàng Văn Dương, cán bộ công an xã Thắng Hải.
Bị thương nặng ở cánh tay trái.
Đến tối ngày 15 tháng 7 đã khống chế được cha của Bảo, còn Bảo đã thừa cơ bỏ trốn, đến sáng nay thì bị bắt.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt được tử tù bị truy nã Nguyễn Kim An.
Khi An đang lẩn trốn tại phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức và đưa về điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Kim An, sinh năm 1995, quê tỉnh Bình Thuận.
Về tội danh trốn khỏi nơi giam giữ quy định tại Điều 286 Bộ Luật Hình sự.
Đây là đối tượng phạm tội giết người cướp tài sản vào năm hai nghìn mười.
Trước đó năm 2014, do thiếu tiền nên An nhiều lần dùng thuốc ngủ say nhuyễn.
Rồi cho vào nước uống để đầu độc bạn thân, kẹp cổ bạn cho đến khi bất động.
Gây án xong, An cho thi thể nạn nhân vào bao tải ném xuống sông Sài Gòn.
Để đánh lạc hướng, An gọi điện thông báo đã bắt cóc và đòi 500 triệu đồng tiền chuộc từ gia đình của nạn nhân.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ được Nguyễn Kim An và đến tháng 6 năm 2015 thì An bị tuyên án tử hình.